Tính đến nay, tỉnh Đồng Nai đã chi hỗ trợ cho 203.000 người lao động tự do bị mất việc làm với số tiền trên 305 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai ban hành quyết định hỗ trợ người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương do đại dịch tại 306 đơn vị sử dụng 40.697 lao động với kinh phí hỗ trợ là trên 102 tỷ đồng.
Hỗ trợ người lao động ngừng việc tại 160 đơn vị, sử dụng trên 26.000 người lao động với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Hỗ trợ 11 người lao động bị chấm dứt hợp đồng không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp với số tiền gần 45 triệu đồng.
Hiện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục cập nhật danh sách người lao động và doanh nghiệp bị ảnh hưởng do dịch bệnh.
Để trình UBND tỉnh hỗ trợ kịp thời, giúp người lao động vượt qua khó khăn.